Số trường hợp khiến cư dân mạng vô cùng bức xúc. Chiều nay, hàng trăm nghìn thí sinh sẽ bắt đầu làm thủ tục thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 đợt 1. Những thông tin về công tác chuẩn bị sẽ được giải đáp trực tuyến trong góc nhìn chuyên gia.
Cùng chuyên gia nhận diện tội phạm làm rõ thủ đoạn của ổ nhóm chuyên trộm cắp tiêu thụ ô tô.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua lần đầu tiên kể từ khi dịch Covid-19 xuất hiện ở Việt Nam.
Nước ta đã ghi nhận số ca mắc mới trong vòng 24 giờ ở mức 4 con số.
Nhiều địa phương sau hàng chục ngày không có ca mắc ngoài cộng đồng cũng bắt đầu xuất hiện các trường hợp chưa rõ nguồn lây.
Nhiệm vụ kép quyết tâm phải thực hiện. Và trong 2 ngày tới, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 đợt 1.
Cũng được diễn ra với hàng trăm nghìn thí sinh tham dự, đòi hỏi sự tập trung cao độ của tất cả các ban ngành.
Trong công tác phòng dịch, chống dịch cũng như ý thức của mỗi người dân.
Nhiều nội dung đáng chú ý sẽ được chúng tôi phản ánh trong 6.
Phút sắp tới của chương trình. Còn mở đầu như thường lệ sẽ là điểm nóng an ninh trật tự đáng chú ý.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 19 h ngày 5 tháng 7 đến 6 h ngày 6 tháng 7.
Việt Nam có thêm 277 ca mắc COVID-19 ghi nhận ở trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 230 ca, Phú Yên 18 ca, Đồng Nai 11 ca, An Giang 10 ca, Hưng Yên 5 ca.
Vĩnh Long 2 ca, Hà Nam 1 ca. Trong số này có 228 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến 6 giờ ngày 6 tháng 7, Việt Nam có 21.312 ca mắc COVID-19.
Trong đó 19.441 ca ghi nhận trong nước, 1.871 ca nhập cảnh.
Từng là một cán bộ uy tín của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Chi nhánh Vĩnh Phúc, nhưng chỉ vì ham mê trò đỏ đen trên mạng.
Nguyễn Văn An sinh năm 1993 ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 2,5 tỷ đồng của khách hàng và bạn bè.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá thành công một đường dây tiêu thụ xe ô tô trộm cắp.
Xe cầm cố lớn nhất từ trước tới nay, thu giữ gần 100 chiếc xe ô tô các loại.
Nhóm nghi phạm tiêu thụ tài sản trộm cắp gồm Nguyễn Thành Công trú tại tỉnh Hưng Yên với vai trò là chủ mưu cầm đầu.
Và hai đồng phạm là Nguyễn Hữu Tú và Nguyễn Hữu Trung, chú tại Hà Nội.
Còn đối tượng mang xe đến cầm cố tại cửa hàng cầm đồ của Công chính là kẻ đã trộm cắp chiếc xe ô tô Innova là Lê Hoàng Đạt.
Công an thành phố Lào Cai cũng vừa bắt giữ thành công đối tượng Lương Văn Thanh, sinh năm 1997, trú tại huyện Bảo Thắng.
Về hành vi trộm cắp 37 chiếc đồng hồ trị giá gần 400 triệu đồng của cửa hàng đồng hồ kính mắt Trường Giang tại đường Cốc Lếu.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Lào Cai xác định đối tượng Lương Văn Thanh còn có đồng bọn tên là Huy.
Cùng thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp liên tiếp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thành Nhân.
Trú tại phường Mỹ Thới, thành phố Long Xuyên về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Nhân chung sống như vợ chồng với Nguyễn Thị Huỳnh Tươi, chú tỉnh Đồng Tháp.
Tuy nhiên, trong thời gian sống chung, hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Tối ngày 4 tháng 7, Nhân đã dùng chân tay đánh nhiều nhát vào người chị Tươi khiến nạn nhân tử vong.
Nhất là những trường hợp như là F0, F1.
F2 phải tuân thủ các quy định về cách ly.
Song vẫn có không ít trường hợp đã bỏ trốn khỏi bệnh viện hay là khu cách ly tập trung.
Điều này đã dẫn đến hàng loạt các hệ lụy nghiêm trọng.
Không chỉ làm cho các cơ quan chức năng phải vất vả trong việc tìm kiếm.
Truy vết gây tốn kém, mất thời gian mà còn tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Ý thức và tinh thần trách nhiệm của mỗi cá nhân là điều không thể đong đếm.
Bởi đây chính là một trong những yếu tố quan trọng hàng đầu trong việc phòng ngừa và ngăn chặn dịch bệnh.
Đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Và những hành vi bất chấp pháp luật, thiếu ý thức cộng đồng cùng một số trường hợp cố tình bỏ trốn.
Đã khiến cho cư dân mạng vô cùng bức xúc.
Khoảng gần 3 giờ sáng ngày 4 tháng 7, trường hợp F0 Sùng My Quả đã trèo tường bỏ trốn khỏi khu cách ly tại thành phố Bắc Giang.
Đến khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy trường hợp này khi đang trên xe khách về Hà Giang.
Xác minh ban đầu, xác định có 28 trường hợp F1.
Đã đi chung xe với F bỏ trốn.
Hà Giang ra thông báo cách ly 21 ngày toàn bộ số người trên.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Qua giả soát truy vết F này đã ghi nhận 20 trường hợp tiếp xúc.
Đông đảo cư dân mạng đã lên án hành vi vô cùng nghiêm trọng của trường hợp F này.
F không chịu ngồi trong bệnh viện điều trị cho khỏi.
Còn bỏ trốn làm ảnh hưởng tới bao nhiêu người, cần xử lý thật nặng.
Đang chữa Covid mà dám trốn viện về.
Quê làm khổ bao nhiêu người.
Thành phần này cần đem ra khởi tố hình sự để làm gương cho người khác ngay lập tức.
Rồi lại bảo do nhận thức kém, trường hợp này phải xử lý thật nặng vì gây họa cho cộng đồng.
Một người cho lợi ích của mình lên hàng đầu như thế thì nên xử thật nghiêm khắc.
Đừng để người khác thấy nhẹ để làm theo.
Sao lại vô trách nhiệm với cộng đồng trong mùa dịch?
Đề nghị chính quyền nơi cư trú của các trường hợp này xử phạt theo quy định.
Mới đây tại Bình Thuận đã có khoảng
Bệnh nhân và 200 người đã tự ý chui lỗ vượt rào trốn khỏi bệnh viện tỉnh.
Dù chưa hết thời gian cách ly.
Những trường hợp bỏ trốn như vậy đã xảy ra không ít trong thời gian qua.
Có trường hợp đã bỏ trốn tới hai lần như ở Điện Biên.
Chia sẻ trên cộng đồng mạng.
Cụm từ bỏ trốn khiến nhiều cư dân mạng bày tỏ sự đáng thất vọng.
Nhiều câu hỏi được chính cư dân mạng đặt ra.
Còn vài tiếng nữa là hết thời hạn cách ly.
Vậy mà không hiểu sao mọi người lại vi phạm quy tắc như vậy.
Ý thức chấp hành còn kém như thế.
Hỏi đến bao giờ mới hết dịch bệnh đây?
Trường hợp người bỏ trốn nếu trong người có virus dịch bệnh thì sẽ như thế nào?
Ở đây không ai kỳ thị hay đối xử tệ bạc những người đang có yêu cầu cách ly.
Tại sao lại có hành động tệ hại đến như vậy?
Những người bỏ trốn khỏi bệnh viện, khu cách ly thật vô trách nhiệm.
Ý thức như thế thì sao có thể đẩy lùi Covid?
Đọc tin xong, bức xúc thật sự.
Ai cũng giữ cho mình một chút ý thức thì cũng đâu đến nỗi nào.
Đúng là một ngày dài hơn thế kỷ đối với những người thiếu ý thức.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ quan điểm.
Cùng với việc xử lý nghiêm các trường hợp bỏ trốn thì cũng cần xem lại công tác quản lý cũng như trách nhiệm tập thể cá nhân.
Đối với các trường hợp dễ dàng bỏ trốn khỏi khu cách ly y tế tập trung.
Tuyệt đối không nên để sự việc như trên tái diễn và thực hiện.
Nghiêm các biện pháp về phòng chống dịch.
Cần có biện pháp siết chặt quy trình quản lý người cách ly.
Có biện pháp khắc phục lỗ hổng trong quy trình này, tránh để xảy ra tình trạng tương tự.
Đề nghị cần tăng cường hơn nữa công tác quản lý lưu trú ở các địa phương.
Tôi nghĩ trong các khu cách ly tập trung, ngoài việc tổ chức công tác phòng chống dịch.
Thì cũng nên quan tâm đến việc tuyên truyền vận động, ổn định tâm lý, thay đổi ý thức người đang cách ly.
Để họ không tìm cách bỏ trốn.
Theo quy định, người bỏ trốn khỏi khu vực cách ly y tế có thể bị phạt tiền từ 5 đến 10 triệu đồng.
Đồng thời buộc phải tiếp tục thực hiện việc cách ly y tế theo Nghị định 176 của Chính phủ.
Trường hợp bỏ trốn khỏi khu vực cách ly y tế dẫn đến gây hậu quả nghiêm trọng.
Sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hiện Việt Nam đã có trên 19.400 người nhiễm covid mười chín.
Và có trên 11.500 người đang được điều trị cách ly tại các khu vực y tế.
Áp lực nhằm sớm khống chế làn sóng thứ tư dịch bệnh đang là vô cùng lớn.
Thế nhưng chỉ cần một trường hợp cố tình bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Những cố gắng chống dịch sẽ có thể bị đổ bể.
Vì cộng đồng, hãy chia sẻ và lan tỏa tinh thần phòng chống dịch từ chính hành động của mình.
Bỏ trốn khỏi khu vực cách ly, từ chối sự quan tâm chăm sóc của các y bác sĩ.
Là hành động thiếu suy nghĩ, có thể đe dọa trực tiếp đến mạng sống của chính họ và rất nhiều người khác.
Hãy chia sẻ quan điểm ý kiến của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Khi có những ca bùng phát mới và nguy cơ lan rộng.
Dịch bệnh nhưng các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới ở Quảng Ngãi vẫn phải luôn duy trì hoạt động.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân cũng như doanh nghiệp.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 tại đây đang được kích hoạt.
Ở mức cao nhất để vừa ngăn ngừa dịch bệnh, vừa đảm bảo an toàn.
Đáp ứng yêu cầu kiểm định của doanh nghiệp, chủ phương tiện.
Và xin mời quý vị cùng theo dõi trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Chủ xe đến làm thủ tục đăng kiểm.
Nhân viên trung tâm đã yêu cầu khai báo y tế, đo thân nhiệt và đeo khẩu trang.
Được bố trí ngồi cách xa để phòng chống dịch.
Đăng kiểm viên và nhân viên nhận trả hồ sơ đều trang bị những đồ bảo hộ cần thiết.
Để đem lại sự an toàn cho khách hàng cũng như chính nhân viên làm việc.
Ở đây là cũng công tác phòng chống dịch thì cũng rất là đảm bảo.
Xe khi vào là cũng có là đo thân nhiệt và sát khuẩn và trong chỗ nào cũng.
Có, ở phía trước kia có ngay vô và nộp giấy tờ cũng có đầy đủ.
Nói chung cũng an tâm khi làm thủ tục đăng kiểm ở đây.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh nên lượng phương tiện đến kiểm định.
Tại các trung tâm cũng giảm nhiều so với thời điểm trước dịch.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới thuộc Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi.
Mỗi ngày trung bình chỉ có khoảng 50 xe đến kiểm định.
Giảm một nửa so với trước đây.
Phương tiện đến đăng kiểm ít nhưng công tác phòng dịch vẫn luôn được duy trì ở mức cao nhất.
Đơn vị đã thực hiện nghiêm túc cái 5K theo của Bộ Y tế.
Từ khâu chủ phương tiện đưa xe đến khi mà chủ phương tiện nhận xe.
Thì sẽ được kiểm tra rất là kỹ.
Ngay từ đầu là được kiểm tra về thân nhiệt.
Khai báo y tế rồi xe vào di chuyển thì chỉ có đăng kiểm viên thực hiện.
Và chủ phương tiện là.
Và được ngồi bố trí tại phòng chờ theo giữ khoảng cách an toàn.
Tỉnh Quảng Ngãi có 4 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Mỗi ngày có cả trăm phương tiện đến đăng kiểm.
Không chỉ phương tiện xe tỉnh mà nhiều phương tiện ở các tỉnh thành khác.
Cũng ghé vào Quảng Ngãi để đăng kiểm.
Dịch Covid 19 diễn biến phức tạp nên các trung tâm đăng kiểm.
Vừa phải phòng dịch an toàn, giảm bớt nguy cơ lây nhiễm.
Vừa phục vụ tốt cho khách hàng.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cũng thường xuyên kiểm tra.
Nhắc nhở các trung tâm đăng kiểm phải tạo điều kiện thuận lợi nhất cho khách hàng.
Không vì dịch bệnh phức tạp mà né tránh, không đăng kiểm xe.
Trung tâm đăng kiểm thì vẫn hoạt động.
Tuy nhiên thì phải đảm bảo được cái trước mắt là cái khai báo y tế.
Và dùng các thông điệp 5K của ngành y tế.
Cũng như là không có tụ tập đông người.
Và họ tế bố trí ngồi giãn cách.
Khi mà cái đăng kiểm là xong thì phải giải phóng phương tiện.
Không để ách trong cái lượng phương tiện ở trong các cái trung tâm đăng kiểm.
Nhân viên ở các trung tâm đăng kiểm cũng giải quyết nhanh chóng các thủ tục.
Giấy tờ theo đúng quy định để hạn chế tiếp xúc lâu giữa nhân viên với khách hàng.
Hạn chế nhiều khách cùng chờ đợi.
Đảm bảo hoạt động an toàn trong điều kiện dịch bệnh covid mười chín.
Thi tốt nghiệp trung học phổ thông là một kỳ thi quan trọng đối với học sinh lớp.
khi mà kết quả này vừa sử dụng để xét tốt nghiệp trung học phổ thông
Vừa sử dụng để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vừa xét tuyển đại học.
Năm nay có hơn 1 triệu thí sinh tham dự kỳ thi và sẽ được chia làm hai đợt.
Và vào chiều ngày hôm nay thì các em sẽ bắt đầu làm thủ tục thi.
Hiện những thông tin về công tác chuẩn bị sẵn sàng cho kỳ thi.
Đang được rất nhiều phụ huynh và thí sinh quan tâm.
Và để giải đáp những thắc mắc trên.
Ngay bây giờ chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi trực tuyến.
Cùng với Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ.
Trưởng ban chỉ đạo cấp quốc gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Và trước tiên thì xin mời quý vị cũng như là ông Nguyễn Hữu Độ.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một clip tổng hợp của chúng tôi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 sẽ tổ chức làm hai đợt. Đợt 1 sẽ diễn ra từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 8 tháng 7 năm 2021. Với các thí sinh do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 không thể dự thi đợt 1 thì sẽ được dự thi đợt 2. Thời gian tổ chức thi đợt 2 sẽ được Bộ Giáo dục và Đào tạo thống nhất trên cơ sở đề xuất của các địa phương.
Và tình hình thực tiễn về diễn biến dịch bệnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Các địa phương đã rất cẩn trọng trong công tác chuẩn bị thi.
Nhiều kịch bản dự phòng đã được xây dựng.
Nhiều tình huống liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Đã được các địa phương diễn tập nhiều ngày qua.
Đến nay, hầu hết các địa phương cơ bản hoàn tất công tác chuẩn bị.
Đảm bảo sẵn sàng cho kỳ thi nghiêm túc, an toàn. Vâng, xin được cảm ơn ông Nguyễn Hữu Độ đã dành thời gian.
Trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa ông là qua clip vừa rồi thì có thể thấy rằng kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2021 được tổ chức trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Đang diễn biến hết sức phức tạp.
Và nếu so với năm 2020 thì có thể thấy rằng kỳ thi năm nay.
Thì tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp hơn.
Vậy xin ông cho biết đến thời điểm này.
Ông có đánh giá như thế nào về công tác chuẩn bị?
Và sự sẵn sàng của các tỉnh thành phố năm nay ạ?
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Diễn ra trong điều kiện rất đặc biệt.
Năm nay dịch diễn biến rất là phức tạp.
Khác với năm 2020, kỳ thi năm nay.
Diễn ra trong điều kiện là dịch phức tạp hơn.
Lan rộng ra nhiều tỉnh thành phố hơn.
Và điều này thì đã được Thủ tướng Chính phủ.
Quán triệt rất là sâu sắc.
Và đã ban hành chỉ thị 11.
Về công tác tăng cường.
Chỉ đạo tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo đó thì giao trách nhiệm cho.
bộ dân chính phủ
Đào tạo, các bộ ban ngành.
Đặc biệt là các địa phương.
Triển khai thực hiện cái kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông này. Thì với.
Cái nhận thức là kỳ thi rất là quan trọng.
Cho nên Bộ Giáo dục Đào tạo đã thành lập.
Đoàn đi kiểm tra tại 63 tỉnh thành phố.
Những tỉnh mà không trực tiếp đến được.
Thì các tỉnh, các đoàn đều đã tổ chức.
Rà soát kiểm tra trực tuyến.
Với tất cả các ban chỉ đạo các địa phương.
Cho đến nay qua tổng hợp các đoàn đi kiểm tra.
Thì có thể khẳng định là cái trách nhiệm.
Của các địa phương đã vào cuộc chỉ đạo.
Một cách bài bản, chặt chẽ, trách nhiệm.
Và cái công tác chuẩn bị đến giờ phút này.
Các địa phương đều đã báo cáo.
Đã sẵn sàng trong kỳ thi nghiêm túc.
Thể hiện rõ nét là các tỉnh đều có chỉ thị.
Về việc triển khai thực hiện cái kỳ thi này.
Thứ hai là đều thành lập ban chỉ đạo.
Đều đã xây dựng kế hoạch.
Phân công trách nhiệm cho từng thành viên.
Và thứ ba nữa là cái công tác chuẩn bị đội ngũ.
Cho những người làm thi.
Được tập huấn.
Được hiểu rất rất rõ.
Về chuyên môn nghiệp vụ.
Với tinh thần là mọi người tham gia kỳ thi.
Đều nắm thật chắc quy chế.
Rồi các cái điều kiện về cơ sở vật chất.
Điểm thi, bố trí điểm thi dự phòng.
Bố trí các phòng thi.
Bên cạnh đó có phòng thi.
Về phòng chờ, phòng dự phòng.
Phòng cách ly.
Rồi các cái điều kiện về photocopy.
Rồi cái điện lực.
Có thể nói là cái công tác chuẩn bị.
Đã đảm bảo được yêu cầu.
Và đặc biệt.
Có thể nói là về cái công tác phòng chống dịch.
Đã được nhiều địa phương quan tâm.
Nhất là thực hiện cái công thức 5K cộng vaccine.
Nhiều tỉnh thành phố đã trực tiếp.
Thực hiện việc này.
Đó là tổ chức diễn tập.
Như là thành phố Hà Nội.
Tổ chức diễn tập các kịch bản, các tình huống.
Để mà ứng phó với dịch.
Trên tất cả các địa phương.
Đều đã có phương án phòng chống thuốc khử khuẩn.
Thực hiện giãn cách.
Rồi đeo khẩu trang.
Là tất cả những cái nhiệm vụ thực hiện.
Cho việc phòng chống dịch.
Rất là chú đáo.
Và có thể khẳng định thêm một ý nữa.
Đó là năm nay với yêu cầu.
Bộ tổ chức kỳ thi đảm bảo an toàn phòng dịch.
Cho nên tổ chức thi đợt thi thứ hai.
Cho các đối tượng.
Mà không bị dịch tễ.
Là những học sinh thuộc F0, F1, F2.
Đối tượng của khu vực cách ly.
Và với cái cách thức tổ chức như vậy.
Cho nên việc rà soát.
Tất cả các đối tượng học sinh.
Thuộc diện F0, F1, F2.
Và những đối tượng.
Thuộc cái khu vực cách ly.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Thì được các tỉnh thành phố.
Rà soát rất là kỹ càng.
Và quy trách nhiệm cá nhân.
Nếu để xảy ra những trường hợp.
Mà có học sinh F0, F1, F2.
Mà tham gia dự thi lần này.
Vâng, thưa ông, có thể thấy rằng là.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Thì các thí sinh cũng đã phải trải qua.
Nhiều đợt học online.
Từ năm lớp 11 và 12.
Vậy với đặc thù của thí sinh tham dự.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2021, Bộ đã có những chỉ đạo.
Như thế nào trong công tác?
Dựng đề thi.
Về đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm nay thì đề thi là bám sát.
Vào chuẩn đầu ra của chương trình.
Theo chương trình giảng dạy.
Ví dụ như chương trình lớp 11 đã được rút gọn.
Thì những phần mà rút gọn ấy.
Thì sẽ không có trong đề thi.
Và cái chương trình lớp 12 cũng như vậy.
Bộ đã ban hành.
Cái đề tham khảo theo đó.
Thì cũng đã lường trước được các tình huống.
Phức tạp của kỳ thi.
Do cái dịch Covid.
Cho nên cái đề thi cũng ra ở mức độ.
Là đảm bảo đáp ứng phù hợp.
Với cái thời gian.
Các em học tập về chương trình.
Cũng có độ phân hóa phù hợp.
Để đáp ứng được với yêu cầu.
Để cho các cơ sở giáo dục đại học.
Cao đẳng cũng có thể tuyển sinh.
Cho nên có thể nói là đề thi.
Với cái đề thi tham khảo.
Cái ma trận đề như vậy cũng đã đáp ứng được.
Với cái yêu cầu của 2 năm học.
Trong điều kiện ảnh hưởng bởi dịch Covid.
Năm nay thì kỳ thi sẽ được tổ chức làm.
Nhiều ý kiến phụ huynh cũng như là học sinh.
Cũng đang rất là băn khoăn về việc.
Liệu có sự công bằng giữa hai đợt thi hay không?
Vậy về phía Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ có những phương án cụ thể như thế nào?
Về vấn đề này ạ?
Về cái hướng cân bằng đề.
Giữa hai đợt thi thì đây là một trách nhiệm.
Của Bộ Giáo dục Đào tạo trong quá trình làm.
Trên tinh thần chung.
Là cái để tham khảo.
Nó là một cái kênh thông tin.
Là một cái ma trận.
Hướng tới để cho các em ôn tập.
Thì đấy là cái hướng mà.
Sắp tới cái đề thăm đề.
Ra đợt 1 với đợt 2.
Theo hướng là cân bằng.
Cho nên các em cũng có thể yên tâm.
Là mức độ ra như vậy.
Để đáp ứng sự công bằng trong quá trình tổ chức thi.
Và hơn nữa việc tổ chức.
Kỳ thi đợt 1, đợt 2.
Về sự nghiêm túc.
Chính xác, đảm bảo độ trung thực.
Và đánh giá đúng thực chất năng lực các em.
Thì cũng sẽ được các địa phương.
Cũng như được Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chỉ đạo chặt chẽ.
Như vậy là ngày mai thì các thí sinh cả nước.
Sẽ bước vào đợt 1 của kỳ thi.
Vậy thì Thứ trưởng có những lời gửi gắm như thế nào?
Tới các thí sinh cũng như là.
Những cán bộ làm công tác của đợt thi này ạ?
có lẽ một năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Là năm học đặc biệt.
Đặc biệt trong thời gian từ tháng 3.
Tháng 4 trở lại đây.
Khi mà dịch diễn biến rất là phức tạp.
Việc ôn tập của các em cũng bị ảnh hưởng.
Chương trình giáo dục để hoàn thành được.
đã là một sự nỗ lực
của các em
Nỗ lực cố gắng rất lớn của toàn ngành.
Cho nên đầu tiên là cho phép tôi được.
Thay mặt lãnh đạo bộ.
Xin được hoan nghênh và cảm ơn.
Các nhà trường, các thầy giáo cô giáo.
Các em học sinh cũng đã rất nỗ lực.
Để hoàn thành được chương trình giáo dục phổ thông.
Chương trình lớp 12 năm nay.
Để chúng ta có thể tổ chức.
Kỳ thi tốt nghiệp phổ thông.
Theo đúng kế hoạch.
Và thứ hai là cũng để mong là.
Các thầy giáo cô giáo trong thời gian vừa qua.
Đã rất là nỗ lực cố gắng ôn tập cho các em.
Và bây giờ chỉ còn là khâu thi.
Để mà tổ chức kỳ thi thật là thành công.
Cũng đề nghị và mong muốn.
Là các thầy cô giáo cũng sẽ tiếp tục.
Cố gắng nắm thật chắc.
Quy chế và để triển khai.
Tổ chức chỉ đạo kỳ thi.
Đặc biệt này đảm bảo an toàn.
Về dịch, an toàn về kỳ thi.
Đảm bảo cái tính.
Nghiêm túc, tính công bằng, công khai.
Đảm bảo chất lượng kỳ thi.
Cách tốt nhất. Với các em.
Thí sinh thì các em cũng luôn.
Nghĩ rằng là các thầy giáo cô giáo.
Cả hệ thống chính trị đang quan tâm.
Chỉ đạo kỳ thi tinh thần.
Là tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các em.
Và trách nhiệm của các em là rất.
Cố gắng ôn tập thật tốt.
Và thật là bình tĩnh, tự tin.
Để bước vào kỳ thi đạt kết quả cao nhất.
Xin được cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Hữu Độ với những chia sẻ.
Vừa rồi và qua đó thì chúng ta cũng có thể.
Thấy rằng các địa phương cũng đã có.
Sự chuẩn bị rất chu đáo, kỹ càng.
Và chúng ta cùng chúc cho các thí sinh.
Sẽ vượt qua kỳ thi một cách nghiêm túc.
An toàn và hiệu quả.